Đồng bằng sông Cửu Long giữ vị thế hết sức quan trọng trong giao thương với Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á, tiểu vùng sông Mekong.
Với đường biên giới đất liền phía Tây Nam, đồng thời có hơn 700 km bờ biển, bằng 23% diện tích cả nước, 367.000 km vuông vùng biển và vùng đặc quyền kinh tế, giàu tiềm năng về tài nguyên và năng lượng tái tạo.
Đồng bằng sông Cửu Long có vị trí địa kinh tế và địa chiến lược quan trọng do nằm trên tuyến hàng hải của trung tâm khu vực ASEAN.
Nếu phát triển bền vững tiềm năng to lớn và lợi thế của mình, đồng bằng sông Cửu Long hội đủ những yếu tố cần thiết để trở thành một trong những vùng kinh tế trọng điểm của cả nước và khu vực Mekong.
Trà Vinh là tỉnh ven biển và nằm phía đông khu vực đồng bằng sông Cửu Long, là cửa ngõ ra Biển Đông.
Có chiều dài bờ biển 65 km, cảnh quan khí hậu thuận lợi cho việc phát triển du lịch, nhất là phát huy thế mạnh khu du lịch biển Ba Động.
Tỉnh có ba huyện Duyên Hải, Cầu Ngang, Châu Thành và một thị xã Duyên Hải tiếp giáp biển.
Khu kinh tế biển Định An với diện tích quy hoạch 39.020 hectare là một trong 8 khu kinh tế ven biển trọng điểm của cả nước được chính phủ lựa chọn để tập trung đầu tư, có luồng cho tàu biển tải trọng lớn vào sông Hậu.
Bến cảng tổng hợp Định An là tiền đề thúc đẩy phát triển cảng nước sâu và trở thành trung tâm giao thương của khu vực.
Trung tâm điện lực Duyên Hải với công suất 4.490 MW, 5 dự án điện gió đã đóng điện và chuẩn bị đóng điện, 4 dự án điện gió đang triển khai, 13 dự án điện gió đang chờ bổ sung quy hoạch điện 8.
Và một nhà máy điện năng lượng mặt trời công suất 165 MWp với nguồn tài nguyên đa dạng phong phú để phát triển các công trình năng lượng tái tạo.
Đó là những điều kiện rất thuận lợi cho tỉnh Trà Vinh đẩy mạnh phát triển bền vững kinh tế ven biển.
Bên cạnh đó, vùng biển Trà Vinh đa dạng sinh học, nguồn lợi thủy sản dồi dào phong phú và có nhiều loài có giá trị kinh tế, sản lượng khai thác hải sản bình quân hàng năm khoảng 65.000 tấn.
Nuôi trồng thủy sản có tiềm năng phát triển mạnh với khoảng 37.500 hectare đất, sản lượng hàng năm đạt khoảng 127.000 tấn.
Trong đó sản lượng nuôi nước mặn nước lợ chiếm khoảng 95.
Độ mặn ở đây nó từ 5 phần ngàn cho tới 25 30 phần ngàn thì con hào vẫn phát triển bình thường.
Nói chung là bà con ở đây làm cái kinh tế, cái mô hình mà nuôi hào ở cửa sông này là phát triển kinh tế được.
Hàu thì nó sống ở cái môi trường thiên nhiên, rồi nó ăn cái rong, ăn cái tảo của thiên nhiên.
Ăn bọt nước nó lớn, mình không phải cho ăn thứ gì hết, nên là nó cái thiên nhiên, cái môi trường, cái độ mặn nó không ảnh hưởng nhiều.
Cái nuôi hào thì phát triển kinh tế dân ở đây, địa phương ở đây là nhờ chủ yếu là những hộ ở đây là nuôi hào.
Nhờ nuôi hàu mà thoát nghèo, giảm nghèo mà trở nên mà có thu nhập ổn định.
Tính đến nay, trên địa bàn thị xã Duyên Hải và huyện Duyên Hải có gần 20 hộ thả nuôi hào theo hình thức nuôi bè, đạt sản lượng khoảng
Trăm tấn. Trong thời gian qua thì huyện cũng tổ chức nhiều các cái lớp tập huấn, rồi các cái chuyến đi học tập kinh nghiệm ở một số địa phương trong và ngoài tỉnh.
Để làm sao là thích ứng với tình hình chung của huyện duyên hải.
Kinh tế biển tăng trưởng bình quân 10,5% một năm, giá trị sản xuất của các huyện thị xã ven biển.
Đóng góp khoảng 70.
Tổng giá trị sản xuất của toàn tỉnh, giá trị tăng thêm ngành thủy sản bình quân khoảng 3,6% một năm.
Thu nhập bình quân đầu người các huyện thị xã ven biển gấp khoảng 1,1 lần so với thu nhập bình quân chung của tỉnh.
Tiếp giáp với Trà Vinh, tỉnh Sóc Trăng là nơi sông Hậu đổ vào Biển Đông tại ba cửa Mỹ Thanh, Định An và Trần Đề.
Vùng ven biển của tỉnh có diện tích tự nhiên 118.868 hectare, trong đó có bãi bồi rộng trên 25.000 hectare.
Được phù sa bồi đắp mỗi năm.
Bên cạnh đó, Sóc Trăng có đường bờ biển dài 72 km.
Với bề dày lịch sử về giao thông đường biển và đang được nghiên cứu xây dựng cảng biển nước sâu.
Sóc Trăng hứa hẹn sẽ tạo động lực không chỉ cho tỉnh nhà.
Mà còn tháo gỡ điểm nghẽn về vận tải biển của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Thì vùng ven biển là sẽ có lâm nghiệp, rồi rừng ngập mặn.
Có cây màu chủ lực là trồng các loài củ hành như là củ cải, rồi một số loài phù hợp với cái đất vùng ven biển.
Thì bên cạnh đó thì phía trong cái đê biển của tỉnh Sóc Trăng thì sản xuất nuôi trồng thủy sản.
Nuôi thủy sản chủ lực của tỉnh Sóc Trăng là cái tôm nước lợ.
Sóc Trăng có 53.000 hecta để phát triển cái tôm nước lợ.
Hàng năm thì sản lượng cũng là hơn 150.000 tấn.
Như năm nay thì đóng góp cho cái kim ngạch xuất khẩu của tỉnh là gần 1 tỷ đô la trong xuất khẩu thủy sản.
Định hướng Sóc Trăng thì trong cái phát triển kinh tế biển thì cũng định hướng cho cái cảng nước sâu Trần Đề trong thời gian tới.
Hiện nay là tỉnh cũng tiếp nhận các cái nguồn đầu tư để phát triển cái hạ tầng giao thông.
Trong tương lai, Sóc Trăng sẽ có những cái trục giao thông chính.
Như là cao tốc Châu Đốc, Trần Đề, rồi đại lộ Đông Tây, rồi là quốc lộ Nam Sông Hậu, rồi cầu Đại Ngãi.
Các công trình đó sẽ hỗ trợ cho Sóc Trăng là phát triển cái kinh tế biển được thuận lợi.
Bên cạnh ngành nông nghiệp chúng tôi thì tăng cường để hỗ trợ cho bà con nông dân là về cái kỹ thuật canh tác, nuôi trồng.
Vùng ven biển thì hỗ trợ kỹ thuật cho bà con là nuôi tôm công nghệ cao.
Áp dụng các mô hình tiên tiến.
Trong giai đoạn 2016-2020, tổng vốn đầu tư trên địa bàn vùng biển lên đến khoảng 3.000 tỷ đồng.
Trong đó vốn ODA khoảng 1.000 tỷ đồng.
Ngoài ra, Sóc Trăng cũng nỗ lực thực hiện các dự án do địa phương quản lý đầu tư phát triển hạ tầng kinh tế xã hội.
Phục vụ sản xuất và ổn định đời sống dân cư.
Trong đó, dự án nguồn lợi ven biển vì sự phát triển bền vững có thể xem là một điển hình.
Là một trong 28 địa phương có biển, nhưng tỉnh Cà Mau lợi thế hơn khi có ba mặt giáp biển.
Với chiều dài bờ biển hơn 250 km, chiếm 7,8% chiều dài bờ biển cả nước.
Nơi đây có một số cụm đảo gần bờ như Hòn Khoai, Hòn Chuối và Hòn Đá Bạc.
Thuận tiện cho tàu thuyền trú tránh, trao đổi hàng hóa, dịch vụ thủy sản.
Phát huy lợi thế, vị trí địa lý.

phát huy lợi thế vị trí địa đầu
Tạo tiền đề, thu hút mạnh mẽ các nguồn vốn đầu tư, nhất là vốn đầu tư nước ngoài.
Bắt đầu từ chiến lược phát triển kinh tế biển quốc gia.
Và nghị quyết 120 Chính phủ về phát triển đồng bằng sông Cửu Long.
Thích ứng với biến đổi khí hậu.
Chúng ta có một cái hướng mới cho cái phát triển kinh tế.
Xã hội nói chung của đồng bằng sông Cửu Long.
Ở đó là chúng ta muốn nâng cái tỷ trọng.
Cái giá trị làm ra của kinh tế biển và các vùng ven biển.
Trong cái tổng thu nhập quốc dân.
Cũng như là chúng ta muốn làm tăng cái giá trị của các tài nguyên nước mặn.
Tài nguyên nước lợ phải cao hơn tài nguyên nước ngọt.
Gần đây thì các tỉnh ven biển như là Bến Tre.
Tiền Giang, Trà Vinh.
Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau, Kiên Giang.
Những tỉnh ven biển này đã có định hình cái hướng phát triển.
Hướng về biển cho địa phương mình.
Thông qua các cái chiến lược phát triển kinh tế xã hội.
Các quy hoạch tích hợp cho cái giai đoạn mới.
Về đường hàng hải, vùng đồng bằng sông Cửu Long chưa có cảng nước sâu.
Hầu hết các cảng trên địa bàn vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Chỉ phục vụ vận.
Tải ven biển nội vùng và nội địa, chủ yếu là về Cái Mép, Thị Vải.
Đường thủy nội địa chưa tham gia sâu vào chuỗi vận tải hàng hóa container.
Trong khu vực nói chung và khu kinh tế ven biển nói riêng.
Theo các chuyên gia kinh tế, qua đánh giá sơ bộ.
Tình hình thực hiện quy hoạch xây dựng các khu kinh tế ven biển vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Trong 10 năm qua, có thể thấy trừ khu kinh tế Phú Quốc đã thu hút nhiều dự án.
Chủ yếu thuộc lĩnh vực du lịch, hai khu kinh tế ven biển còn lại mới đang kêu gọi đầu tư.
Bên cạnh nguyên nhân từ các cơ chế chính sách phát triển phù hợp còn thiếu.
Chưa tạo môi trường đầu tư thuận lợi và hấp dẫn.
Thì vấn đề chính đối với các khu kinh tế là chưa có hạ tầng cảng biển nước sâu.
Yếu tố quan trọng nhất của khu kinh tế biển.
Thêm vào đó, hạ tầng kết nối giao thông vùng còn chưa hoàn chỉnh.
Riêng đối với khu kinh tế Nam Căn, điểm nghẽn chính là thiếu kết nối cảng biển.
Cũng như thiếu chức năng nồng cốt, chủ đạo tạo sự khác biệt, thu hút doanh nghiệp đầu tư.
Từ đó đưa ra một số đề xuất hoàn thiện kết nối giao thông sau cảng và chuyển đổi.
Bổ sung các không gian chức năng mang tính chiến lược.
Là khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao chuyên thủy sản và trung tâm hậu cần quốc tế cảng Hòn Khoai.
Xuất phát từ cái câu chuyện vấn đề phát triển của đồng bằng về kinh tế biển và kinh tế ven biển.
Tôi thấy rằng có ba cái công việc hay là chính sách lớn.
Mà các địa phương, các tỉnh ven biển cũng như là cái vùng này phải làm.
Đầu tiên là phải phát triển nhanh kết nối hạ tầng giao thông đường biển.
Một cái con đường giao thông mới, cái tuyến đường giao thông mới hình thành.
Và thậm chí là kết nối với các cái vùng như là cái vùng Đông Nam Bộ.
Cái thứ hai đó là phải có chính sách phát triển kết hợp một cách đồng bộ các loại hình giao thông.
Bây giờ cũng còn chưa có gắn chặt, thậm chí là manh mún.
Và cuối cùng là các tỉnh ven biển dựa trên các quy hoạch phát triển kinh tế xã hội trong thời kỳ mới.
Thì sẽ định hình chọn ra.
Những mô hình trọng điểm. Có.

Từ những cái mô hình phát triển về năng lượng tái tạo.
Phát triển về những mô hình nuôi trồng thủy sản hiện tại và cái mới.
Những mô hình phát triển du lịch mà hiện có cũng như là cái phát triển logistics đồng bộ.
Phát triển bền vững kinh tế ven biển ở đồng bằng sông Cửu Long không chỉ là xu hướng.

Sự phồn thịnh và bền vững của khu vực này.
Sự hợp tác giữa các bên liên quan như chính quyền địa phương, doanh nghiệp và cộng đồng đang được thúc đẩy.
Quy hoạch phát triển địa bàn kết hợp với việc tăng cường giáo dục và nhận thức cộng đồng.
Cũng đóng vai trò quan trọng trong việc định hình một tương lai bền vững.
Cho kinh tế ven biển ở đồng bằng sông Cửu Long.